Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho biết, dự kiến đầu năm học
Trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ đưa vào sử dụng thêm 38 trường học mới.
Và so với cùng kỳ năm 2019, Hà Nội đã tăng 44 trường ở các cấp học.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội có 2.792 trường mầm non phổ thông với 62.223 nhóm lớp.
Và trên 2,1 triệu học sinh so với cùng kỳ năm 2019, Hà Nội tăng 44 trường.
Trong đó có 6 trường đã đưa vào sử dụng và 38 trường sẽ hoàn thành vào đầu năm học hai nghìn
Năm học 2020-2021, quy mô học sinh thủ đô tăng thêm khoảng 68.000 học sinh.
Do đó, công tác chuẩn bị cho năm học mới đang được ngành giáo dục và đào tạo thủ đô khẩn trương triển khai.
Với mục tiêu đáp ứng đủ chỗ học và tiếp tục nâng cao chất lượng dạy và học.
để chuẩn bị cho năm học mới hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thành phố Hà Nội cũng cấp trên 800 triệu đồng để các cấp học mua sắm trang thiết bị dạy học.
Về công tác chuẩn bị đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục, ngành giáo dục và đào tạo Hà Nội.
Đã triển khai xây dựng kế hoạch biên chế năm 2021 trên cơ sở vị trí việc làm đã được phê duyệt.